các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đông đảo cư dân mạng cho rằng hành động công bố sao kê là cần thiết trước dư luận những ngày qua.
Bên cạnh đó, cư dân mạng bày tỏ mong muốn sự vào cuộc của các cơ quan chức năng để đảm bảo tính minh bạch, rõ ràng.
Tránh những thông tin xuyên tạc ảnh hưởng tới các cá nhân và dư luận có liên quan tới hoạt động từ thiện.
Liên quan tới việc công khai sao kê tiền từ thiện, ngay sau khi nghệ sĩ Trấn Thành công khai sao kê tài khoản.
MC Đại Nghĩa cũng đã công bố lại sao kê các hoạt động từ thiện, trong đó có việc giải ngân số tiền 3 tỷ đồng.
Được Trấn Thành chuyển vào từ năm 2020.
Tiếp đó, bà Ngọc Hương, mẹ ca sĩ Hồ Ngọc Hà cũng đăng thông tin xác nhận ba đợt chuyển tiền của Trấn Thành.
Cùng quá trình giải ngân của mình tại các địa phương Quảng Bình, Huế, Quảng Trị.
Nhiều cư dân mạng cho rằng phong trào sao kê đang tạo nên xu hướng tích cực trong việc minh bạch hoạt động từ thiện.
Đồng thời đang mong chờ các nghệ sĩ khác vướng lùm xùm trong việc kêu gọi tiền từ thiện.
Nhanh chóng công khai sao kê để tránh thông tin sai trên không gian mạng.
Một cư dân mạng chia sẻ.
Tôi thiết nghĩ không chỉ riêng mình tôi mà hàng triệu người Việt Nam đang muốn biết thực hư vụ việc kêu gọi từ thiện này như thế nào.
Và muốn biết được điều đó thì cần có sự vào cuộc của các cơ quan luật pháp.
Việc làm từ thiện là hành động cao đẹp của người dân Việt Nam.
Nhưng cũng không ít những kẻ lợi dụng vào việc kêu gọi từ thiện để mưu lợi cá nhân.
Việc này cần phải có pháp luật vào cuộc, nếu không làm dứt điểm, có lẽ công tác từ thiện sẽ gặp khó khăn.
Liên quan tới hoạt động kêu gọi tiền từ thiện.
Một tờ báo mạng chia sẻ câu chuyện của nghệ sĩ nhân dân Kim Cương rằng.
Bà là người trực tiếp đi vận động các nhà hảo tâm, doanh nghiệp khi các đơn vị cá nhân đóng góp.
Thì bà đều đề nghị chuyển hết vào quỹ của Hội Bảo trợ bệnh nhân nghèo Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ quỹ đó, việc chi ra một khoản tiền dù có giá trị là bao nhiêu.
Cũng đều phải có hóa đơn chứng tử nộp cho kế toán.
Việc thông qua một quỹ rõ ràng giúp bản thân không gặp rắc rối trong việc thu chi.
Minh bạch thu chi trong hoạt động từ thiện.
Thể hiện giá trị cốt lõi trong việc làm xuất phát từ cái tâm của mỗi người.
Cư dân mạng luôn đứng về phía lẽ phải và ủng hộ những việc làm thiện nguyện.
Xuất phát từ tâm của mỗi người.
Đồng thời lên án hành vi khuất tất, không minh bạch trong hoạt động từ thiện.
Và nếu có hành vi lợi dụng tín nhiệm, chiếm đoạt tài sản.
Thì cần bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Bạn nghĩ sao về phong trào sao kê tiền từ thiện?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.
Thưa quý vị và các bạn.
Luồng xanh dành cho giao thông đường bộ đã được vận hành.
Và bước đầu đã góp phần giúp cho việc vận chuyển hàng hóa.
Nông sản được thuận lợi, thông suốt.
Đặc biệt là tại những địa phương đang áp dụng chỉ thị 16.
Tuy nhiên thì với đặc thù địa lý là khu vực có nhiều sông ngòi kết nối với nhau.
Nhiều tỉnh thành phía Nam.
Vẫn đang gặp khó trong việc khơi thông luồng xanh đường thủy.
Và điều này đang tạo ra rất nhiều khó khăn.
Vâng, vậy cụ thể việc vận tải hàng hóa trên tuyến đường thủy.
Đang gặp những khó khăn như thế nào?
Và cơ quan chức năng sẽ cần phải có những giải pháp ra sao?
Xin mời quý vị cùng theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây.
Đi thu mua nông sản từ Tiền Giang đến Kiên Giang.
Mất gần 10 tiếng đồng hồ để mua hàng hóa nông sản.
Dù đã có giấy kiểm tra covid đầy đủ.
Nhưng chủ ghe này vẫn không được vào làm việc.
Với lý do chưa đăng ký nơi đến với chính quyền địa phương.
Đây cũng là một trong những khó khăn chung.
Mà nhiều chủ tàu gặp trong thời gian vừa qua.
Lý do như là phải mấy anh chốt cho nó là nói là phải ủy ban xã Hưng Yên á là phải gửi cái văn.
Bản là như là em là gửi chứng minh phải không? Ý ghe là chảnh việc cho với đi đường á là xuống chốt này á, mới được đường quyền đi. Mà ngày hôm qua lúc 8 giờ rưỡi tới đây tới giờ mà giấc này chưa có việc, cái bọng gì chưa cho đi nữa. Lúa thóc thì bà con mình nó cắt rồi hết trơn rồi mà đợi ghe vô.
Mà giờ còn nằm đây không cho qua.
Đó em cũng không biết sao nữa.
Bên cạnh đó, theo chia sẻ của các thuyền viên.
Hiện nhiều phương tiện thủy, thuyền viên khu vực phía Nam.
đang phải dừng hoạt động để tránh dịch covid mười chín
Nhiều cảng bến thủy cũng dừng hoạt động.
Nên phương tiện không thể hoạt động.
Đặc biệt với nhiều vướng mắc liên quan đến thủ tục hành chính như vậy.
Vô hình chung đang khiến cho việc lưu thông hàng hóa bị ngưng trệ.
Để hỗ trợ người dân.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí.
Các tổ công tác phân luồng phương tiện.
Hướng dẫn các tàu ghe vào vị trí neo đậu.
Đi lại chỗ nào là như giấy tờ của em test rồi là em lại.
Rồi vô dễ dàng lại qua chốt.
Trình rồi mấy em đi được cho nó dễ dàng.
Mai mốt mấy em lại lấy lúa cho nông dân nữa.
Giờ mà khó khăn quá mấy anh em giờ.
Không có đi nữa thì nông dân bây giờ lúa thóc bỏ.
Cũng tội nghiệp cho nông dân.
Cũng nhờ cấp trên cũng việc cho ghe cộ nó dễ dàng.
Theo các cơ quan chức năng cho biết.
Từ khi thực hiện giãn cách xã hội đến nay.
Tại 8 địa phương phía Nam hiện có khá ít cảng bến hoạt động.
Số lượng phương tiện vào rời cảng.
Cũng chỉ vài chục đến 100 lượt.
Đáng chú ý, các tuyến đường thủy quốc gia.
Thuộc 10 tỉnh thành đều thông thoáng.
Nhất là tuyến trọng điểm Quảng Lộ Phụng Hiệp.
Từ Hậu Giang, Sóc Trăng và Bạc Liêu đi Cà Mau.
Và ngược lại.
Tuy nhiên, ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Khiến phần lớn cảng bến thủy đang tạm dừng hoạt động.
Để đảm bảo an toàn giao thông cho các tuyến đường thủy.
cũng như tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh covid mười
Lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Kiên Giang.
Đã bố trí 8 chốt kiểm soát dịch bệnh trên tuyến.
Tăng cường lực lượng kiểm soát 100% người.
Và phương tiện khi đi qua. Đi đường thì bắt buộc phải có giấy đi đường của địa phương đến và địa phương nơi đi cấp phép. Đồng thời phải được test Covid là âm tính. Đối với các trường hợp test mà thời gian.
Không còn đảm bảo dưới 72 giờ.
Thì chúng tôi vẫn tạo điều kiện.
Để cho là cái người tham gia giao thông được là lưu hành.
Nhưng buộc phải cam kết là không được dừng ghé dọc đường.
Chỉ ghé đến nơi đến.
Bên cạnh đó, một trong những bất cập hiện nay.
Là phần lớn các địa phương chưa bố trí trạm test nhanh covid mười chín.
Cho phương tiện thủy tại cảng bến theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Việc xét nghiệm trên bờ cũng rất nhiều khó khăn.
do vậy các lực lượng chức năng địa phương
Các lực lượng chức năng địa phương.
Cũng đã triển khai điểm xét nghiệm ngay tại các chốt kiểm soát.
Cũng tại các cái chốt kiểm soát đường thủy.
Chúng tôi cũng bố trí lực lượng test y tế.
Để kiểm tra Covid.
Để tạo điều kiện cho người tham gia giao thông được test.
Để đảm bảo quá trình lưu thông được đến nơi.
Trong khi đó, các địa phương đang quản lý rất chặt chẽ.
Người tham gia giao thông khi di chuyển trên đường bộ.
Phải có giấy giới thiệu của cơ quan để qua chốt kiểm dịch.
Do đó, việc thuyền viên khi cập cảng bến.
Nếu muốn đi đến các cơ sở y tế xét nghiệm rất khó.
Điều này khiến nguy cơ trong thời gian tới.
Gia tăng mạnh số lượng cảng, bến phương tiện thủy.
Tạm dừng hoạt động, nhất là mặt hàng chủ lực.
Như cát, đá, vật liệu xây dựng.
Thưa quý vị, tiêm vaccine COVID-19.
Là tiêm hoàn toàn miễn phí.
Đây là tinh thần được.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Trong rất nhiều chỉ đạo liên quan đến công tác.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Và trước tình trạng tại một số cơ sở tiêm chủng.
Vẫn có hiện tượng trục lợi, thu tiền.
Để được tiêm chủng vaccine.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng đã có chỉ đạo.
Bộ Y tế và các cơ quan chức năng.
Ra soát, kiểm tra và làm rõ.
Đồng thời xử lý theo quy định và rút kinh nghiệm ngay.
Dứt khoát không để tái diễn.
Vậy công tác thực hiện.
Cơ chế giám sát hoạt động tiêm chủng.
Cũng như không để xảy ra những tiêu cực trục lợi.
Trong quá trình tiêm chủng vaccine ngừa covid 19.
Cần phải có giải pháp cụ thể như thế nào?
Xung quanh vấn đề này, góc nhìn chuyên gia.
Ngày hôm nay, phóng viên INTV.
Đã có cuộc trao đổi với bà Đỗ Thị Lan.
Phó Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề.
Xã hội của Quốc hội. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Đã khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Thái Hiệp.
Là bác sĩ khoa kiểm soát dịch bệnh.
Và Lê Văn Thắng là giữ xe.
Của trung tâm y tế thị xã Tân Uyên.
Hai đối tượng này đã móc nối với nhau.
Để tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Cho 52 người không thuộc nhóm.
Đối tượng ưu tiên, thu lợi 28 triệu đồng.
Trước đó ngày 7 tháng 9.
Công an quận 6 tp hcm.
Đã ra quyết định khởi tố.
Đối với Trương Mạnh Thảo là nhân viên.
Trật tự đô thị phường 2. Theo đó.
Đối tượng này đã thu lợi hơn 10 triệu đồng tiền mặt.
Cùng một số hiện vật có giá trị.
Sau khi móc nối, làm hồ sơ.
Tổ chức cho một số người không đúng đối tượng.
Đến tiêm vaccine tại một số địa điểm.
Tiêm chủng trên địa bàn phường 2, quận 6.
tháng tám năm hai nghìn hai mươi một
Công an tp Hcm.
Đã phá đường dây tiêm vaccine dịch vụ.
Do đối tượng Lê Thị Kim Dung cầm đầu.
Nhờ mối quan hệ cá nhân.
Đối tượng này đã dẫn 21 người.
Không thuộc đối tượng tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Đến quận 11 tiêm.
Với giá từ 2 đến 4 triệu đồng.
Một liều vaccine, thu lợi bất chính hơn 60 triệu đồng. Xin cảm ơn bà đã dành.
Thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân. Vâng, thưa.
Hiện nay thì trước tình trạng một số những đối tượng đã lợi dụng việc tiêm vaccine để móc nối, đưa những cái đối tượng không thuộc diện ưu tiên để tiến hành tiêm vaccine.
Tại một số những cơ sở nhằm tiến hành trục lợi thì bà đánh giá như thế nào về thực trạng này ạ? Chính phủ cũng đã hết sức cố gắng, nỗ lực cùng với lại Trung ương, Quốc hội để làm sao có được cái lượng vaccine đủ.
Tiêm phòng miễn phí cho người dân.
Tuy nhiên thì.
Lại có hiện tượng là.
Từ cái vaccine.
Mà chúng ta có thể nói là đây là một cái nguồn.
Tài sản của nhà nước.
Của quốc gia.
Để chúng ta thu lợi cá nhân.
Mặc dù không lớn nhưng mà.
Đó là một cái điều mà.
Không nên làm và cũng đã được.
Thủ tướng Chính phủ có chỉ đạo.
Đối với các cơ quan.

Vào cuộc điều tra xác minh làm rõ.
Và xử lý nghiêm. Chúng tôi thấy.
Đây là một cái việc làm rất cần thiết.
Và cũng để đảm bảo.
Cái sự ổn định trật tự.
Kỷ cương xã hội và cũng tạo.
Cái niềm tin trong nhân dân.
Qua một số vụ việc chúng ta có thể thấy là những đối tượng.
Trong những vụ việc trục lợi tiêm vaccine này.
Là những người mà đang công tác.
Trong chính cơ sở mà y tế tổ chức tiêm.
Hay là thậm chí là những người mà đang công tác.
Ở các cấp chính quyền cơ sở.
Vậy thì điều này đang cho thấy.
Những cái bộc lộ hạn chế nào trong vấn đề.
Mà chúng ta quản lý cái việc tiêm vaccine hiện nay ạ?
Là mặc dù Bộ Y tế cũng đã.
Rất là cố gắng cùng với các bộ ngành.
Cơ quan các cấp có liên quan.
Để thực hiện cái việc.
Cung cấp vaccine, phân bổ vaccine.
Và tổ chức.
Cái kế hoạch để tiêm phòng vaccine.
Cho người dân.
Cũng tương đối là nghiêm ngặt, chặt chẽ.
Tôi nghĩ rằng đây cũng chỉ là một số.
Đối tượng mà.
Về nhận thức.
Về pháp luật cũng như là ý thức.
Trách nhiệm chưa cao.
Thì cũng rất cần là trong.
Thời gian tới là chúng ta cần phải có.
Một cái việc.
Quản lý chặt chẽ hơn.
Cũng như là nâng cao ý thức trách nhiệm.
Của các cán bộ các cấp.
Trong liên quan đến cái việc.
Tổ chức tiêm phòng vaccine cho người dân.
Và thứ ba nữa là tăng cường.
Cái việc quản lý kiểm tra.
Giám sát của các cơ quan.
Các cấp có liên quan.
Để không để xảy ra.
Cái tình trạng tiêm phòng vaccine.
Không đúng đối tượng và trục lợi.
Tiêm phòng vaccine.
Vâng thưa bà, vậy thì hiện nay thì cái cơ chế.
Chúng ta tổ chức việc tiêm vaccine.
Tại một số địa phương phải chăng đang bộc lộ.
Những cái hạn chế bất cập nhất định ạ.
Có thể cũng phải xem xét lại.
Cái việc là tổ chức tiêm phòng.
Tiếp nhận vaccine cùng với việc.
Xây dựng kế hoạch tiêm phòng.
Cho người dân một cách chặt chẽ.
Để tránh cái việc là.
Có thể có những đối tượng.
Không đúng đối tượng ưu tiên.
Được tiêm phòng và đặc biệt.
Lợi dụng cái quyền hạn.
Trách nhiệm để.
Của người dân để.
Tiêm phòng vaccine không đúng đối tượng.
Tuy nhiên, nếu chúng ta thực hiện lợi dụng.
Chức vụ quyền hạn.
Để mà thu tiền của người dân.
Để tiêm phòng thì đó là một cái việc.
Cần phải xử lý để không thể để.
Một con sâu mà bỏ rầu nồi canh.
Ảnh hưởng đến cái sự nỗ lực.
Phòng chống dịch bệnh covid 19.
Của cả nước.
Vâng, qua thực tế có thể thấy là việc mà.
Một số những đối tượng có thể.
Trục lợi từ việc tiêm vaccine này.
Là từ xuất phát từ cái nhu cầu.
Thực tế của hiện nay khi mà người dân.
Đang tìm kiếm cái việc mà tiêm vaccine.
Vậy thì qua điều này theo bà thì.
Chúng ta cần phải có những cái giải pháp.
Như thế nào để tuyên truyền nâng cao?
Cũng như là có được cái sự đồng thuận.
Ủng hộ của người dân để trong cái quá trình.
Tiêm vaccine được đảm bảo công bằng và minh bạch.
Cái tình hình dịch bệnh covid 19.
Đang diễn biến rất là phức tạp.
Do vậy là người dân.
Cũng rất là mong muốn.
Được tiêm phòng sớm.
Để đảm bảo cái sự an toàn.
Phòng chống dịch bệnh covid 19.
Tuy nhiên thực tế.
Lượng vaccine cũng còn rất là khan hiếm.
Đây cũng là một cái khó khăn.
Để chúng ta có thể.
Sớm tiêm phòng.
Nâng cái tỷ lệ tiêm phòng cho người dân.
Thế và cũng cần.
Nâng cao cái.
Ý thức của người dân.
Cũng như là cung cấp đầy đủ.
Các cái thông tin để người dân cảnh giác.
Và tránh được những cái việc.
Là có thể là.
Tiêm vắc xin giả.
Rồi có thể tiêm vaccine.
Nó không đảm bảo được.
Các điều kiện yêu cầu an toàn.
Để đảm bảo được cái.
Sức khỏe, tính mạng.
Cho người dân.
Vâng thưa bà, để chống những cái tiêu cực.
Trong vấn đề mà tiêm chủng vaccine thì theo bà.
Chúng ta cần phải có những giải pháp cụ thể như thế nào về vấn đề này ạ?
Thực hiện tốt cái việc phòng chống.
Dịch bệnh covid 19 thì chúng tôi.
Cũng thấy rằng là cũng cần thiết là.
Thứ nhất là.
Các cấp các ngành.
Và cả người dân.
Cũng cần phải thực hiện nghiêm.
Các quy định về phòng chống dịch bệnh covid 19.
Thứ hai thì.
Chúng tôi cũng nghĩ là cũng rất cần.
Đẩy nhanh cái việc.
Sản xuất vaccine.
Sử dụng vaccine trong nước.
Và đối ngoại.
Để có thêm nguồn cung vaccine.
Cùng với một cái kế hoạch.
Để tiêm phòng vaccine.
Cho người dân và các đối tượng.
Có ưu tiên để.
Vừa quản lý.
Nghiêm cái việc.
Tiêm phòng vaccine nhưng cũng đồng thời.
Để tránh cái việc là lợi dụng.
Cái quản lý lỏng lẻo để có thể là.
Lợi dụng để tiêm cho.
Các đối tượng.
Tiêm phòng cho người không đúng đối tượng.
Thứ ba nữa là.
Có một cái.
Giám sát của người dân.
Cũng như là sự kiểm tra giám sát.
Của các cơ quan chức năng có liên quan.
Sử dụng nguồn lực cũng như là.
Sử dụng vaccine trong tiêm phòng cho người dân.
Cũng cần phải.
Thực hiện kỷ luật kỷ cương.
Đối với các cán bộ các cấp.
Và xử lý nghiêm đối với.
Những cán bộ mà.
Để xảy ra tiêu cực.
Trong lĩnh vực tiêm phòng lợi dụng.
Cái quyền lợi.
Trách nhiệm để.
Sử dụng vaccine không đúng.
Và trục lợi cá nhân. Hiện nay thì.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã thành.
Lập một cái tổ công tác đặc biệt.
Giám sát cũng như là nắm bắt.
Cái quá trình thực hiện.
Chủ trương của Trung ương và.
Nghị quyết của Quốc hội trong.
Công tác phòng chống dịch bệnh covid 19.
Các cơ quan của Quốc hội, các đoàn đại biểu.
Quốc hội đã và sẽ có những cái cuộc giám sát.
Các hình thức giám sát.
Phù hợp để nắm bắt.
Cái việc thực hiện.
Các nghị quyết của Quốc hội cũng như là.
Các cơ chế chính sách thì đây cũng là một cái.
Biện pháp để nhằm khắc phục.
Cái tình trạng.
Vi phạm trong.
Tiêm phòng vaccine hay là trong.
Cái việc thực hiện.
Công tác phòng chống dịch bệnh covid 19 nói chung.
Một lần nữa xin cảm ơn bà về.
cuộc trao đổi ngày hôm nay